ca thở máy có xu hướng tăng. Theo kết quả phân tích của ngành y tế, phần lớn các trường hợp nặng và tử vong do Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có đặc điểm chung là người trên 65 tuổi và có bệnh nền.
Có trường hợp vẫn chưa tiêm vaccine COVID-19, đặc biệt khi có triệu chứng cần nhập viện thì những trường hợp này đã ở mức độ nặng và chưa được phát hiện là F0 trước đó nên chưa được sử dụng thuốc kháng virus.
Theo đề nghị của Sở Y tế, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phát động đợt cao điểm chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao. Thời gian của đợt cao điểm.
Từ nay đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, đối tượng là những người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 phường xã thị trấn tổ chức triển khai đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng để cập nhật danh sách những người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi có kèm bệnh nền.
Hoạt động này hoàn thành trước ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường xã thị trấn triển khai thực hiện xét nghiệm test nhanh COVID-19.
Đối với những người thuộc nhóm nguy cơ cao, theo danh sách đang quản lý và danh sách đã được cập nhật, thời gian hoàn thành xét nghiệm trước ngày 20 tháng 3.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, theo dõi sức khỏe tại nhà và được tư vấn từ xa qua mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính, cấp ngay và uống thuốc kháng virus, chăm sóc theo dõi theo hướng dẫn của Sở Y tế về hướng dẫn gói thuốc chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F0.
Đảm bảo người thuộc nhóm nguy cơ cao khi được phát hiện là F0 phải được sử dụng ngay thuốc Monupiravir.
Tăng cường tuyên truyền thuyết phục và phấn đấu tiêm vaccine covid mười chín cho tất cả người thuộc nhóm nguy cơ cao nhưng chưa được tiêm.
Thời gian hoàn thành tiêm vaccine cho người thuộc nhóm nguy cơ cao trước ngày 29 tháng 3.
Tách riêng F trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao, đảm bảo giảm thiểu thấp nhất nguy cơ mắc covid mười chín.
Thực hiện việc theo dõi cách ly điều trị cho người sống chung, người cùng gia đình bị mắc covid mười chín cho đến.
Khỏi bệnh hoàn toàn mới được sống chung, tiếp tục chăm sóc người thuộc nhóm nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp hcm nhấn mạnh, nếu F trong gia đình là trẻ em, cần phải cách ly trẻ không để tiếp xúc với người thuộc nhóm nguy cơ cao trong gia đình.
Nếu gia đình không cách ly riêng thì người nhà nên cho trẻ nhập viện các bệnh nhi để điều trị.
Cần lưu ý các trường hợp trẻ dưới 12 tuổi có triệu chứng sốt nên đưa trẻ đi xét nghiệm tầm soát tại các cơ sở y tế.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Y tế chủ trì, chịu trách nhiệm hướng dẫn.
Các quận huyện, thành phố Thủ Đức triển khai hoạt động chuyên môn nhằm thực hiện hiệu quả đợt cao điểm của chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Định kỳ hàng tuần, tổng hợp kết quả đợt cao điểm, báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cung ứng số lượng kit xét nghiệm test nhanh theo dự trù của các quận huyện, thành phố Thủ Đức. Nhóm nguy cơ.
chỉ đạo trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hcm hcdc cung ứng số lượng kích xét nghiệm test nhanh theo dự trù của các quận huyện thành phố tủ đức
Tại Hà Nội vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt khi số ca mắc mới tiếp tục tiến đến gần hơn mốc 33.
Quý vị cảm thấy như thế nào trước số F này?
Về phần chúng tôi là những người thường xuyên tiếp cận sớm với số liệu ca mắc mới, chúng tôi vẫn vô cùng sốc trước diễn biến dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn tại thủ đô.
Trong tình hình này, ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu có phương án ứng phó kịp thời, tương ứng.
Ra soát, chuẩn bị nâng cao hệ thống điều trị ở tầng cao nếu tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Kết luận hội nghị thường trực Thành ủy Hà Nội cho ý kiến về công tác phòng chống dịch COVID-19 chiều 7 tháng 3.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết.
Trong tuần qua, khi mở cửa hầu như tất cả các dịch vụ trong bối cảnh mùa du lịch, lễ hội, số ca F0 tăng lên là tất yếu.
Tuy nhiên, mục tiêu cốt lõi của công tác phòng chống dịch vẫn được bảo đảm.
Bí thư Thành ủy lưu ý, trước đây khi chưa tiêm phủ vaccine trong hoàn cảnh phải cách ly, phong tỏa rất vất vả.
Nhưng thành phố đã vượt qua, nay trong điều kiện thích ứng an toàn thuận lợi hơn.
Nhờ độ bao phủ rộng về vaccine và hệ thống y tế đã được củng cố.
Phải kiểm soát tốt dịch bệnh để hạn chế bệnh nhân chuyển tầng, tăng nặng.
Ông Đinh Tiến Dũng đề nghị cấp ủy chính quyền các quận huyện thị xã phải xác định dân là gốc.
Phát huy sức mạnh lòng dân, coi người dân là chủ thể, nòng cốt là các tổ Covid-19 cộng đồng.
Các tổ hỗ trợ theo dõi f tại nhà.
Từng phương xã thị trấn trên cơ sở đánh giá tỷ lệ KF, dự báo số ca mắc trong thời gian tới.
Để tổ chức lực lượng nòng cốt là thôn, tổ dân phố, tổ covid mười chín cộng đồng.
Huy động sự tham gia của các tình nguyện viên, trước hết là đoàn viên thanh niên.
Hội viên hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, bảo đảm đáp ứng đủ nhu cầu quản lý.
Và hỗ trợ người dân theo địa bàn quản lý.
Khi người dân mắc covid mười chín ở thể nhẹ không triệu chứng được cách ly, điều trị tại nhà.
Thì tổ Covid-19 cộng đồng tiếp cận ngay, kết nối thông tin, hỗ trợ những thứ cần thiết.
Như nhu yếu phẩm, thực phẩm, giúp theo dõi, chuyển tầng, giảm áp lực cho y tế cơ sở.
Để đảm bảo hiệu quả cách làm này, các cấp ủy chính quyền, trực tiếp là bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường xã thị trấn phải chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Chịu trách nhiệm trước Đảng, trước dân về kết quả cuối cùng.
Hiệu quả phòng chống dịch, giảm thiểu rủi ro cho người dân trên địa bàn quản lý.
Bí thư Thành ủy giao cho Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo đánh giá.
Nhận định tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn và có phương án ứng phó kịp thời.
Tương ứng, ra soát chuẩn bị nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao để không bị động.
Nếu tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Quý vị thân mến, nhiều chuyên gia đã dự báo Hà Nội sẽ có thể đạt 50.000 đến 60.000 ca.
Trong thời gian tới, từ đó dẫn đến nỗi lo vỡ trận tại thủ đô.
Thế nhưng, chúng tôi tin rằng nỗi lo này sẽ rất khó xảy ra bởi những chính sách kịp thời.
Và phù hợp về nâng cấp hệ thống điều trị tầng cao mà Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng đã đưa ra.
Bên cạnh đó, những dự báo về diễn biến dịch bệnh cũng giúp cho người dân Hà Nội.
Chuẩn bị tinh thần đón đợt dịch mới.
Sự kết hợp giữa chính sách nhà nước và tinh thần chống dịch của người dân sẽ giúp thủ đô.
Chủ động và sẵn sàng hơn trong cuộc chiến với Covid-19 trong tình huống xấu.
Đợt dịch Covid-19 thứ tư này cũng là nguyên do khiến học sinh Hà Nội phải dành nửa năm.
Cho việc học online, tước đi cơ hội học tập tốt nhất của các em.
Mặc dù chính quyền thủ đô và các trường cũng đã nỗ lực rất nhiều để đưa học sinh.
Quay trở lại học trực tiếp, diễn biến căng thẳng vẫn không cho phép các em đến trường quá đôi ba ngày.
Mới đây, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo về lộ trình cho học sinh.
Trở lại học trực tiếp tại trường và tình hình công tác giáo dục.
Đào tạo tp Hà Nội năm 2021.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Thủ đô cho biết phải tập trung tìm giải pháp đưa học sinh trở lại trường.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã cho học sinh một số cấp học trở lại trường.
Tuy nhiên, dịch bệnh phức tạp khiến học sinh một số khối lớp thuộc 30 quận huyện thị xã.
Đã chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Riêng cấp mầm non, do tác động của dịch Covid-19 nên một số cơ sở giáo dục giải thể.
Hoặc nguy cơ giải thể, giáo viên, nhân viên bỏ nghề, chuyển nghề do thu nhập quá thấp.
Dẫn đến nguy cơ thiếu giáo viên, nhân viên sau khi trẻ được đi học trở lại.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho biết.
Thành phố luôn coi việc sớm đưa học sinh trở lại trường là nhiệm vụ.
Của cả hệ thống chính trị.
Ông thông tin thêm, thành phố đã xác định giáo dục và đào tạo là một trong ba lĩnh vực.
ưu tiên trong đầu tư trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bên cạnh y tế và văn hóa, Thành ủy cũng quán triệt tinh thần phải nhìn thẳng.
Nói thật về những hạn chế tồn tại, trên cơ sở đó xác định tầm nhìn xa.
Tính toán dài hơn để phát triển các lĩnh vực này.
Ông Đinh Tiến Dũng nói.
Chúng tôi yêu cầu phải đưa tư duy phát triển ngành, lĩnh vực vào trong tư duy phát triển.
Chung của thành phố, các huyện đang phấn đấu lên quận như Đông Anh, Gia Lâm.
Khi xây dựng hạ tầng giáo dục phải đạt chuẩn quốc gia luôn.
Tránh để sau này đô thị hóa không còn quỹ đất như ở các quận hiện nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho biết.
Giáo dục và đào tạo thủ đô có vai trò, tầm quan trọng đặc biệt, là đầu tàu dẫn dắt.
Của hệ thống giáo dục cả nước.
Ông Sơn nói, đề nghị Hà Nội mạnh dạn thí điểm một số chủ trương.
Chính sách mới để phát triển giáo dục và đào tạo như hợp tác công tư.
Tổ chức trường liên cấp, huy động giáo viên, giải pháp kiến trúc, không gian trường học.
Bộ sẵn sàng cử lãnh đạo tham gia tổ công tác phối hợp với thành phố để triển khai thực hiện.
Bên cạnh đó, để bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thường trực Thành ủy đã chỉ đạo chuẩn bị sẵn sàng phương án để khi được phân bổ vaccine.
Là tiêm được cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, bảo đảm an toàn cho học sinh trở lại trường.
Chuyển sang tin tức về diễn biến dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành khác trên cả nước. Thưa quý vị,
Tính đến ngày 8 tháng 3, Đồng Nai ghi nhận 184 ca mắc mới, số tăng khá ít so với nhiều tỉnh thành khác tại Việt Nam.
Tuy nhiên, Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID Đồng Nai mới đây cho biết.
Trong tuần từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3, số ca nhiễm tại tỉnh tăng cao hơn tuần trước đó.
Với số ca mắc chủ yếu là giáo viên và học sinh.
Theo báo cáo Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Trong tuần qua, số ca nhiễm mới tại Đồng Nai tiếp tục có xu hướng tăng mạnh so với tuần trước đó, tăng hơn 150.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận 3.261 ca, chủ yếu từ giáo viên học sinh đi học trực tiếp tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Lũy kế từ ngày 14 tháng 2 bắt đầu thực hiện dạy học trực tiếp đến nay đã ghi nhận 24.843 ca nhiễm tại các trường học.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3, số học sinh nhiễm mới trên địa bàn tỉnh là 12.488 ca, số giáo viên nhiễm là 1.674 ca.
Tính đến ngày 7 tháng 3, toàn tỉnh đã ghi nhận 339.869 ca nhiễm, trong đó có hơn
Trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh, đạt tỷ lệ gần 92.
Tổng số ca tử vong là 1.845 ca, tỷ lệ 0,.
Hiện còn hơn 660 bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng trung bình, nặng đang được điều trị tại tầng 2, tầng 3, mô hình điều trị tháp 3 tầng và hơn 25.000 F0 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ điều trị tại nhà.
Riêng trong ngày 8 tháng 3, tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận thêm 184 ca mắc mới.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai đã triển khai 35 đợt tiêm vaccine phòng COVID-19 với tổng số hơn 6,7 triệu liều đã được tiêm.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi một cho người từ 12 tuổi trở lên đạt 100%.
104,39%, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 100,67%, tỷ lệ tiêm mũi 3 đạt gần 42.
Về công tác cách ly, giám sát, duy trì hoạt động 18 khu cách ly với tổng số 3.165 giường.
Tại các địa phương phục vụ người dân không đủ điều kiện thực hiện cách ly tại nhà.
Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết.
Mặc dù tình hình dịch Covid-19 hiện nay tuy đã được kiểm soát.
Nhưng vẫn có khả năng diễn biến phức tạp nếu chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác, đặc biệt là nguy cơ dịch bùng phát mạnh trở lại trong thời gian tới.
Do biến chủng Omicron đã xâm nhập và lưu hành trên địa bàn tỉnh.
Số ca mắc mới tăng vọt cũng xảy ra trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Theo Thường trực Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thuộc tỉnh này.
Mới đây, số ca mắc COVID-19 tại địa phương đã tăng vọt lên hơn 1.100 ca, cao nhất từ trước đến nay.
Mới đây, Tây Ninh ghi nhận 1.176 trường hợp mắc mới COVID-19, tăng vọt 475 ca so với ngày trước đó.
Lần đầu tiên địa phương này ghi nhận số ca mắc cao hơn 1.000 ca một ngày.
Các địa phương có số ca mắc cao là thị xã Trảng Bàng 192 ca, thành phố Tây Ninh 189 ca.
Huyện Châu Thành 171 ca, Tân Châu 147 ca.
Hiện ngành y tế đang điều trị cho hơn 5.500 bệnh nhân, cách ly tại nhà hơn 6.500 người.
Tính từ đầu đợt dịch, Tây Ninh đã ghi nhận hơn 107.400 trường hợp mắc Covid-19, 845 trường hợp tử vong.
Theo Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Tây Ninh, hiện tình hình dịch bệnh vẫn đang được kiểm soát tốt ở địa phương này.
Khi số ca tử vong nhiều ngày gần đây vẫn ghi nhận ở con số 0.
Hiện các hoạt động kinh tế xã hội ở tỉnh Tây Ninh đang dần phục hồi sau khi địa phương này mở cửa trở lại.
Và do đó, số ca mắc mới tăng vọt là một điều khó thể tránh khỏi.
Đến nay, tỷ lệ học sinh đi học trở lại ở địa phương này tiếp tục tăng.
Với cấp tiểu học, tỷ lệ học trực tiếp là gần 91%, cấp trung học cơ sở là 94.
Cấp trung học phổ thông là 96%, riêng với trẻ mầm non đến trường học trực tiếp chỉ 64.
Thưa quý vị, liên quan đến việc mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã đề xuất cho các nhà thuốc có thể tự kê đơn Monupiravir cho F0 và người mua.
Trong lúc chờ đợi quyết định chính thức, Sở Y tế Hải Phòng vừa có văn bản.
Về việc tăng cường các biện pháp quản lý về thuốc Molnupiravir trên toàn địa bàn thành phố.
Theo văn bản này, Sở Y tế đề nghị trung.
Tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố phối hợp với các cơ quan truyền thông và các đơn vị có liên quan.
Tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn phổ biến cho các cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược và người dân.
Về việc mua bán sử dụng thuốc điều trị COVID-19 đúng quy định.
Tăng cường tập huấn cho các cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược trên địa bàn.
Các quy định về kê đơn, bán thuốc theo quy định.
Bên cạnh đó, Sở Y tế yêu cầu trung tâm kiểm nghiệm thuốc, mỹ phẩm, thực phẩm.
Tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc, phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Không có nguồn gốc xuất xứ và xử lý nghiêm theo quy định.
Báo cáo kết quả về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược.
Giao thanh tra Sở Y tế phối hợp với Công an thành phố, Cục Quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường thanh tra, kiểm tra nhằm phát hiện và ngăn chặn các hoạt động.
Mua, bán thuốc điều trị covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Mua bán thuốc không đúng quy định về bán thuốc, tăng cường thanh tra kiểm tra việc niêm yết.
Giá bán và bán thuốc đúng giá niêm yết, kiểm tra hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm thuốc.
Trên thị trường để đầu cơ, găm hàng, lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán thuốc điều trị COVID-19 bất hợp lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm, trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm.
Có dấu hiệu hình sự thì kịp thời lập hồ sơ chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Sở Y tế.
Yêu cầu các cơ sở tham gia chuỗi cung ứng thuốc điều trị COVID-19 có trách nhiệm hướng dẫn đầy đủ.
Cho người dân về sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn, tuân thủ đầy đủ các quy định về mua bán thuốc.
Điều trị covid mười chín và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết, kê khai, thực hiện đầy đủ các yêu cầu.
Thực hành tốt bảo quản thuốc GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP, thực hành bán lẻ thuốc GPP.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Sở Y tế yêu cầu các cơ sở y tế.
Bao gồm các trạm y tế lưu động và các đơn vị được giao nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc việc kê đơn theo các quy định của Bộ Y tế quy định về đơn thuốc.
Và việc kê đơn thuốc hóa dược, sinh phẩm trong điều trị ngoại trú.
Tiếp tục bản tin là tình hình phòng chống dịch COVID-19 tại các quốc gia trên thế giới.
Thưa quý vị, sau một quãng thời gian ghi nhận số ca bệnh trên 50.000 ca một ngày liên tiếp.
Mới đây, Đặc khu hành chính Hồng Kông thông báo số ca mắc mới đang có chiều hướng giảm.
Tín hiệu tích cực này là do sự hợp tác của người dân và các biện pháp phòng chống dịch.
Được áp dụng tại đặc khu, nhưng vẫn phải tiếp tục quan sát từ 1 đến 2 tuần để đánh giá xu hướng của dịch.
Mới đây, khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc ghi nhận 28.475 ca mắc mới COVID-19.
Là ngày thứ hai liên tiếp ghi nhận số ca giảm xuống ở mức trên 20.
Trước đó, Hồng Kông ghi nhận trên 50.000 ca một ngày liên tiếp từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3.
Phát biểu tại cuộc họp báo vào chiều 8 tháng 3.
Ông Âu Gia Vinh, trưởng khoa bệnh truyền nhiễm thuộc Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Sở Y tế Hồng Kông cho biết.
Do sự hợp tác của người dân và các biện pháp phòng chống dịch.
Số ca mắc mới đang có chiều hướng giảm nhưng vẫn phải tiếp tục quan sát từ 1 đến 2 tuần để đánh giá xu hướng của dịch.
Ông Lương Vạn Niên, trưởng nhóm chuyên gia về phản ứng với COVID-19 thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
Đang trực tiếp hỗ trợ Hồng Kông, cho biết nhiệm vụ cấp bách nhất của thành phố hiện nay là thực hiện ba giảm.
Gồm giảm số ca mắc mới, giảm ca bệnh nặng, giảm trường hợp tử vong và bốn tập trung.
Gồm tập trung bệnh nhân, tập trung chuyên gia, tập trung nguồn lực và tập trung điều trị.
Theo ông, tình hình dịch bệnh ở Hồng Kông vẫn đang trong giai đoạn bùng phát cấp tính.
Sẽ còn nhiều người mắc bệnh và ca bệnh nặng, nguồn lực y tế sẽ cạn kiệt nghiêm trọng.
Và huyết mạch của hoạt động đô thị sẽ bị đe dọa.
Hồng Kông đang đối mặt với nguy cơ không thể hoạt động bình thường.
Do nhu cầu thực tế của công chúng đối với dịch vụ cắt tóc và việc thực hiện suôn sẻ thẻ thông hành vaccine.
Ngày 8 tháng 3, chính quyền Hồng Kông đã cho phép các tiệm làm tóc có thể mở cửa trở lại từ ngày 10 tháng 3.
Tất cả những người vào tiệm phải tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Sử dụng ứng dụng Leave Home Safe, đi lại an toàn và phải đeo khẩu trang.
Trong khi đó, các biện pháp giãn cách xã hội như các nhà hàng không đón khách ăn tại chỗ sau 18 giờ.
Tiếp tục đóng cửa phòng tập thể thao.
rạp chiếu phim cũng như các giới hạn tụ tập trên hai người, trên hai hộ gia đình.
Và lệnh đeo khẩu trang cũng đã được gia hạn thêm 2 tuần cho đến ngày 23 tháng 3.
Chính quyền đặc khu trước đó đã thông báo hầu hết các biện pháp giãn cách xã hội sẽ được duy trì cho đến ngày 20 tháng.
Trái ngược với tình hình khả quan ở Hồng Kông, Hàn Quốc vẫn đang ghi nhận số ca nhiễm cao.
Chưa từng thấy vì biến chủng Omicron.
Thế nhưng nước này vẫn quyết định nới lỏng các quy định phòng dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Theo CNA vào tháng.
Tháng 12 năm 2021, Hàn Quốc đã áp đặt các hạn chế phòng dịch mới để ngăn đại dịch Covid-19 lây lan.
Vào đầu tháng 2, lệnh giới nghiêm này tiếp tục được gia hạn khi Hàn Quốc ghi nhận số ca mắc cao kỷ lục.
2 tuần sau, số ca nhiễm mới đã tăng gấp gần 4 lần lên trên 100.000 ca.
Bất chấp số ca mắc tăng theo cấp số nhân, giới chức vẫn tuyên bố nới lỏng giờ giới nghiêm từ 9 đến 10 giờ tối.
Nhiều quy định phòng dịch khác nhau sau đó cũng được dỡ bỏ.
Dù số ca mắc tiếp tục lập kỷ lục mới.
Trong tuần này, với trên 210.000 ca mắc.
Sau khi làn sóng Omicron tràn vào Hàn Quốc, chính phủ nước này đã tuyên bố sẽ chuyển trọng tâm sang sống.
Và điều trị bệnh COVID-19 như một bệnh đặc hữu, giống cúm mùa.
Giới chức nhận định đây là thời điểm thích hợp hơn bất kỳ thời điểm nào khác.
Omicron đã nhanh chóng trở thành biến thể thống trị ở Hàn Quốc.
Với 86% dân số đã tiêm chủng đầy đủ và 60% người dân đã tiêm mũi tăng cường.
Giới chức cho biết số ca mắc hàng ngày ở Hàn Quốc có thể tăng.
Nhưng số ca nguy kịch và tử vong vẫn ở mức thấp.
Tính đến tuần trước, Hàn Quốc mới sử dụng khoảng 40% giường bệnh được chuẩn bị.
Cho các trường hợp nguy kịch trên toàn quốc.
Trong khi đó, nhiều bệnh nhân COVID-19 đang tự điều trị tại nhà.
Việc truy vết tiếp xúc vốn cần nhiều nhân lực, tiêu tốn chi phí đã không còn cần thiết.
Song khi người dân đã quen với những hạn chế phòng dịch.
Những thay đổi trong làn sóng Omicron đã khiến cho nhiều người không khỏi lo lắng.
Vì vậy, một trong những lý do khiến giới chức đau đầu hiện nay.
Là việc thuyết phục người dân rằng nới lỏng hạn chế vẫn đảm bảo an toàn cho họ.
Việc nới lỏng hạn chế phòng dịch vào thời điểm biến thể Omicron bùng phát là một điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, động thái này cũng mang tính chính trị sâu sắc.
Khi cuộc bầu cử tổng thống sắp diễn ra ở Hàn Quốc vào ngày 9 tháng 3 tới đây.
Trong khi Tổng thống đương nhiệm Moon Jae-in không đủ điều kiện để tranh cử nhiệm kỳ thứ hai.
Đảng của ông hy vọng ứng cử viên Lee Jae-myung có thể giành chiến thắng.
Việc dỡ bỏ hạn chế phòng dịch sẽ tạo nên chiến lược chính trị hiệu quả.
Các chủ doanh nghiệp nhỏ cũng hoan nghênh điều này khi giới hạn về lượng khách.
Và giờ giấc hoạt động đã ảnh hưởng nặng nề đến họ.
Nhiều người cho rằng thảm họa kinh tế đang đè nặng lên áp lực mở cửa.
Trong một cuộc thăm dò vào giữa tháng 2, khi được hỏi liệu có cần giới hạn.
Thời gian hoạt động kinh doanh hay không? 48% người tham gia khảo sát trả lời là không.
Nhưng có đến 41% muốn chính phủ duy trì các hạn chế này.
Ngoài ra, 84% người được hỏi cho biết vẫn nên bắt buộc đeo khẩu trang trong các không gian kín.
Chẳng hạn như khi đi phương tiện giao thông công cộng.
Đó là một trong những dấu hiệu cho thấy người Hàn Quốc chưa sẵn sàng mở cửa trở lại hoàn toàn.
Phản ứng của người dân Hàn Quốc cho thấy việc dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp phòng dịch.
Ở những quốc gia từng kiểm soát tốt dịch bệnh là điều không hề dễ dàng.
Không rõ Hàn Quốc có dỡ bỏ thêm các quy định phòng dịch nào sau cuộc bầu cử tổng thống hay không.
Nhưng các chuyên gia cho rằng.
Nước này có thể đã đúng khi trở nên tự tin và bớt sợ hãi hơn khi sống chung với COVID-19.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát tình hình dịch bệnh tại Hàn Quốc.
Và cập nhật những tin tức mới nhất tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.